Tại thành phố Đà Nẵng, 6 cặp đôi là công đoàn viên người lao động đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố đã cùng tham gia lễ cưới tập thể đoàn viên.
Đây là một trong các hoạt động chăm lo, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người lao động do Liên đoàn Lao động Đà Nẵng tổ chức hàng năm.
Kết hôn đã 10 năm và có với nhau hai cô con gái, thế nhưng vì khó khăn về kinh tế và biến cố sức khỏe mà đến hôm nay vợ chồng chị Lê Anh Trung mới được làm cô dâu chú rể.
Lễ cưới tập thể đoàn viên do Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tổ chức cho những công nhân viên chức lao động khó khăn khiến anh chị rất xúc động. Vợ chồng tôi rất may mắn và cũng rất hạnh phúc khi được là một trong 6 cặp đôi được Ban Liên đoàn thành phố Đà Nẵng tổ chức cho lễ cưới tập thể, và cũng rất là vinh dự khi là đám cưới của ba mẹ lại được sự tham gia của hai con và được ban tổ chức hỗ trợ hết sức, hỗ trợ cho chúng tôi.
Ngoài việc được hỗ trợ toàn bộ kinh phí tổ chức lễ cưới, các cặp đôi còn được nhận nhiều phần quà giá trị của ban tổ chức và các đơn vị tài trợ. Với chức năng nhiệm vụ chính của mình là chăm lo bảo vệ quyền lợi ích của đoàn viên thì chúng tôi tổ chức rất nhiều hoạt động trong đó.
Thì chúng tôi hỗ trợ cho các cặp đôi bao gồm chụp ảnh cưới, áo cưới, mỗi cặp đôi là một cặp nhẫn cưới và 5 bàn tiệc. Tuy nhiên, lễ cưới tập thể tại Đà Nẵng vẫn chưa thu hút được nhiều đoàn viên. Sau 4 năm phát động tổ chức thì mới có 23 cặp đôi tự nguyện tham gia. Các cặp đôi do cái điều kiện gia đình rất.
Là ở xa, thứ hai nữa là cái điều kiện sống ở mỗi nơi để mà cùng tự nguyện đăng ký cái này thì người ta cũng chưa nhận thức chưa được tốt lắm. Cho nên cái việc đăng ký hàng năm của cái mùa cưới tập thể đoàn viên này thì nó cũng còn những cái hạn chế. Trong những năm tới, Liên đoàn Lao động tiếp tục vận động các doanh nghiệp tài trợ và đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến thông tin đến từng công đoàn cơ sở trong các khu công nghiệp để thu hút thêm nhiều cặp đôi đoàn viên lao động nghèo tham gia chương trình phúc lợi ý nghĩa này.